Ngày 8 tháng 2, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã bày tỏ ủng hộ Liên minh châu Phi trong vai trò trung gian hòa giải cho cuộc khủng hoảng tại Libya.
Quốc gia Bắc Phi này hiện vẫn chìm trong xung đột và chia rẽ sau cuộc chính biến năm 2011.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở thủ đô Addis Abeba của Ethiopia trước thềm hội nghị thượng đỉnh thường niên AU.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres cho rằng cần phải phối hợp với Liên minh châu Phi trong việc tìm kiếm giải pháp cho vấn đề Libya.
Ông Guterres cũng hoan nghênh Liên minh châu Phi đã tổ chức thành công một diễn đàn hòa giải Libya hồi tháng trước.
Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa, người vừa tiếp quản vị trí Chủ tịch Liên minh châu Phi hôm 3 tháng 2 vừa qua.
Cho biết vấn đề Libya sẽ là một trong những mối quan tâm chính và Liên minh châu Phi sẽ thể hiện vai trò nổi bật hơn trong việc giải quyết các xung đột của châu lục.